Tại Hà Nội, quận Hoàn Kiếm đã tổ chức chương trình gặp mặt quân nhân hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Công an tại ngũ trở về địa phương và công dân sẵn sàng lên đường nhập ngũ năm 2019.
Năm 2019, công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ của thành phố Hà Nội.
Được tiến hành chặt chẽ ngay từ cơ sở nên chất lượng bảo đảm tốt.
Thanh niên nhập ngũ là đoàn viên, tuổi đời từ 18 đến 21.
Điển hình là quận Hoàn Kiếm có trên 55 thanh niên tiêu biểu đạt tiêu chuẩn nhập ngũ.
Trong đó có 30 thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ và 7 công dân đã trúng tuyển tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Tỷ lệ chiếm gần 71% thanh niên nhập ngũ có trình độ đại học, cao đẳng và trung học chuyên nghiệp trong toàn thành phố.
Hiện có 32 đoàn viên ưu tú đã được học lớp bồi dưỡng nhận thức về Đảng.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã trao tặng quà cho 30 quân nhân của quận Hoàn Kiếm hoàn thành nghĩa vụ quân sự, công an tại ngũ trở về địa phương và 62 công dân chuẩn bị nhập ngũ năm 2019.
Đây là nguồn động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ, nỗ lực rèn luyện, không lùi bước trước khó khăn, tiếp tục tô thắm truyền thống anh hùng, xây dựng bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt đẹp.
Tiếp tục phát huy bản chất của người quân nhân cách mạng, tích cực học tập rèn luyện để được phục vụ lâu dài trong quân đội và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, quân đội và nhân dân giao phó.